Công an tp Hà Nội vừa có cảnh báo tình trạng trộm cắp móc túi tại các điểm dừng đỗ đón trả khách và trên xe buýt.
Các đối tượng này thường có nhiều tiền án tiền sự, hoạt động chuyên nghiệp, nghiện hút và sống lang thang.
Một số đối tượng đã bị nhiễm HIV/AIDS nên hoạt động manh động, liều lĩnh, sẵn sàng chống trả lại lực lượng công an khi bị phát hiện bắt giữ.
Theo thống kê rà soát của Công an thành phố Hà Nội, toàn thành phố có 4 điểm trung chuyển xe buýt.
Điểm dừng đón trả khách và 4 tuyến xe buýt phức tạp về tình hình trộm cắp tài sản.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này thường hoạt động theo ổ nhóm.
Phân công từ 2 đến 3 đối tượng lên các xe buýt đông hành khách.
Khi phát hiện hành khách trên xe sơ hở tài sản, các đối tượng sẽ áp sát, tạo cớ chen lấn và che chắn để trộm cắp tài sản.
Trước những phương thức, thủ đoạn phạm tội nói trên, Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo người dân cần đề cao cảnh giác.
Và có các biện pháp tự phòng ngừa, hạn chế tối đa các nguyên nhân, điều kiện mà các đối tượng có thể lợi dụng.
Để thực hiện hành vi phạm tội và sẵn sàng ứng phó trong từng trường hợp.
Cụ thể, khi phát hiện thấy có đối tượng nghi vấn hoặc thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Người dân nên gọi điện đến đường dây nóng 113 hoặc 0977 778 189 và báo ngay cho lái phụ xe buýt để trình báo cơ quan công an kịp thời xử lý.